Thưa quý vị, từ nhiều năm nay, người dân khu dân cư số 2, thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Luôn phải sống trong lo sợ mỗi khi có hoạt động nổ mìn phá đá.
Sự việc xảy ra hôm 3 tháng 11 vừa qua càng khiến cho người dân nơi đây bất an về tính mạng và sức khỏe của mình.
Đây là khu vực sinh sống của nhiều hộ dân cư và cả trường mầm non của thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn với hàng trăm các cháu học sinh.
Theo phản ánh của người dân, hoạt động nổ mìn phá đá của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng An tại khu vực này nhiều năm nay.
Đã khiến người dân luôn sống trong lo sợ bị đá rơi xuống. Hai bố con tôi đang tưới cây ở ngoài vườn thì tự nhiên nghe tiếng nổ làm ầm một cái, đá bay khắp trời luôn. Nhìn hòn đá nó bay ở trên đỉnh xuống, nó lù lù bay xuống dưới này luôn. Hai bố con rợn người mà chạy tránh không biết tránh kiểu gì, mà nó quá nhiều đá luôn. Cái hòn đá nó văng xuống sân nhà tôi và mái nhà tôi, tất cả mọi chỗ ở trong.
Minh cho chúng tôi đó là đúng. Nhờ nhà báo rồi nhờ tỉnh giải quyết như thế nào cho chúng tôi để an tâm, chứ cuộc sống của chúng tôi như này, sống trước mặt và chết sau lưng.
Lại còn gần 100 các cháu ngay ở cái nhà mầm non này.
Qua thống kê cho thấy có 54 hộ gia đình bị đá bắn và rơi vào nhà làm hư hỏng mái ngói, sân nhà.
Trong đó có cả trường mầm non Phú Thứ cũng bị ảnh hưởng.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Phú Thứ, tại các cuộc làm việc với công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng An.
Phía công ty đã thừa nhận có sai sót về kỹ thuật nổ mìn phá đá.
Dẫn đến sự việc đáng tiếc nói trên. Địa phương chúng tôi cũng có quan điểm rõ ràng về đối với công ty về khai thác đá phải có đảm bảo về an toàn đối với nhân dân thì mới được tiếp tục khai thác đá. Còn nếu không.
An toàn cho nhân dân thì cũng yêu cầu công ty tạm dừng, chưa khai thác. Thế còn và chúng tôi cũng có ý kiến với lại các cơ quan chức năng có thẩm quyền xem xét lại cái việc gọi là khai thác của công ty Hoàng An, chứ tránh tình trạng để gọi là ảnh hưởng đến nhân dân.
Hoạt động khai thác đá tại khu vực núi Thần của công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng An.
Từ nhiều năm nay luôn gây bức xúc cho người dân do những tiếng nổ lớn, đá rơi và khói bụi.
Nhà cửa của người dân sống trong khu vực này hầu hết đều bị nứt tường, nứt mái do chấn động từ việc nổ mìn.
Người dân cũng đã kiến nghị nhiều lần nhưng đều không có kết quả.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng An.
Tạm dừng việc cắt gọt núi từ ngày 4 tháng 11 đến tháng 1 năm 2020.
Và công ty này phải có phương án bồi thường cho người dân nơi đây.